Vào tối qua tại thủ đô Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tới dự lễ tổng duyệt chương trình nghệ thuật đặc sắc do cán bộ chiến sĩ Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Biểu diễn tại khu vực phố đi bộ Hồ Gươm. Cùng tham dự buổi lễ có Trung tướng Lương Tam Quang.
Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và lãnh đạo một số cục chức năng của Bộ Công an.
Diễn ra tại khu vực phố đi bộ Hồ Gươm, các tiết mục biểu diễn của cán bộ chiến sĩ.
Thuộc đoàn nghi lễ Công an Nhân dân đã đem đến cảm giác mới lạ cho không gian văn hóa nơi đây.
Cũng như khán giả thủ đô và du khách gần xa.
Tại lễ tổng duyệt, Bộ trưởng Tô Lâm đã biểu dương và đánh giá cao những nỗ lực của tập thể.
Cán bộ chiến sĩ đoàn nghi lễ Công an Nhân dân tham gia biểu diễn trong chương trình nghệ thuật này.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng lưu ý cán bộ chiến sĩ đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Thường xuyên luyện tập để đem đến khán giả những tiết mục đặc sắc.
Tạo ra sự gần gũi giữa lực lượng cảnh sát, công an với nhân dân, phục vụ nhân dân.
Trước mắt tập trung tập luyện tốt và biểu diễn nhằm phục vụ nhân dân.
Trong dịp kỷ niệm 65 năm giải phóng thủ đô Hà Nội.
Phát huy truyền thống, đặc biệt là kinh nghiệm qua các chương trình giao lưu cảnh sát trước đây.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, năm 2020, Việt Nam sẽ đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN.
Do đó, cán bộ chiến sĩ đoàn nghi lễ Công an Nhân dân tiếp tục nỗ lực phấn đấu.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ, góp phần tích cực quảng bá hình ảnh đẹp.
Về đất nước, con người và lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam ra thế giới.